Còn tại tỉnh Bến Tre, cơ quan điều tra cũng vừa ra quyết định khởi tố vụ án để điều tra vụ giết hai người xảy ra tại địa bàn huyện Mỏ Cây Bắc.
Hiện tại, nghi phạm Trần Thành Hổ, 45 tuổi, trú huyện Mỏ Cày Bắc vẫn đang được điều trị tại bệnh viện trong sự giám sát chặt chẽ của cơ quan công an.
Theo điều tra ban đầu, vào đêm ngày 8 tháng 2, bà Đặng Ngọc Mễ và bà Nguyễn Thị Ngọc Dung cùng chú tại huyện Mỏ Cây Bắc ngủ tại chuồng nuôi vịt của gia đình bà Mễ.
Đến khoảng 1 giờ khuya ngày 9 tháng 2, người con của bà Mễ điện thoại cho bà Mễ nhưng không được nên ra chuồng vịt thì hốt hoảng khi phát hiện thi thể bà Mễ và bà Dung bị giết chết nên đã chi hô và trình báo cơ quan công an.
Nghi phạm được xác định là Trần Thành Hổ, chồng bà Mễ. Sau khi bà Mễ và bà Dung chết, Hổ chạy xe đến cầu Hàm Luông nhảy sông tự tử.
Tuy nhiên sau đó đối tượng Hổ đã tự bơi vào bờ và được người dân đưa đi cấp cứu tại bệnh viện.